Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế đã tổ chức lễ công bố Tháng Hành động Quốc gia phòng chống HIV/AIDS và Ngày Thế giới phòng chống AIDS mùng 1 tháng 12.
Theo thống kê từ Cục HIVS, 9 tháng đầu năm 2019, toàn quốc có 7.779 ca nhiễm HIV được phát hiện, 1.428 người tử vong do AIDS.
Như vậy, dịch HIV/AIDS có chiều hướng giảm so với các năm trước đây.
Các hoạt động trong tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS năm 2019 sẽ hướng đến mục tiêu giảm kỳ thị.
Phân biệt đối xử với người nhiễm HIV và ảnh hưởng bởi HIVS, tăng cường sự hỗ trợ của gia đình, xã hội với người nhiễm căn bệnh này.
Đồng thời tiếp tục mở rộng độ bao phủ các dịch vụ dự phòng, xét nghiệm HIV đến mọi người dân.
Được biết, tháng hành động quốc gia phòng chống HIV AIDS năm 2019 có chủ đề.
Cùng hành động để kết thúc dịch AIDS, lễ meeting diễu hành hưởng ứng tháng hành động quốc gia phòng chống HIV AIDS.
Và Ngày Thế giới phòng chống HIV/AIDS sẽ diễn ra vào ngày 1 tháng 12 năm 2019 tại Bắc Giang.